Tin áp thấp nhiệt đới trên khu vực phía Bắc Biển Đông.
Cảnh báo có gió mạnh, sóng lớn trên các vùng biển phía Nam.
Vào hồi 8 giờ sáng nay ngày 16 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào khoảng 21,9 độ Vĩ Bắc, 115,1 độ Kinh Đông, cách Hồng Kông, Trung Quốc khoảng 110 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, 40 trên 60 km một giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 10 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10, cấp 11.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu của áp thấp nhiệt đới, sau mạnh lên thành bão, vùng biển phía Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Và từ tối nay 16 tháng 8 có gió mạnh cấp 8, giật cấp 10, cấp 11.
Ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông có mưa rào và rông kèm theo lốc xoáy, gió giật mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Cảnh báo trong những ngày tới có khả năng xảy ra một đợt mưa lớn trên diện rộng ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau và khu vực phía Nam Biển Đông.
Bao gồm cả quần đảo Trường Sa, có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.